Do ảnh hưởng của cơn bão số 10 năm 2017 và những đợt áp thấp nhiệt đới vừa qua.
Hàng chục mét kè chắn sóng tại xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị sóng biển đánh vỡ.
Gây sụt lún sâu vào mặt đường. Điều này khiến hàng trăm hộ dân sống tại đây hết sức lo lắng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Bão số 10 giữa tháng 9 vừa qua gây sóng cực lớn, chiều cường dâng cao hơn 4 mét.
Đã khiến một đoạn dài kè biển chắn sóng tại xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị hư hỏng nghiêm trọng.
Nhiều chỗ bị sóng biển đánh sập hoặc dạn nứt gây nguy hiểm cho người dân sống dọc tuyến kè.
Từ là có chỉ là 20 đến 25 mét. Mà năm nào cũng có, chứ không có năm nào khỏi. Như vậy là cái thiệt hại về cái công trình rất lớn. Trong lúc đó thì dân như vậy là còn đang là lo lắng trong vấn đề là về cái mực sóng, mực là có cái biển dâng như thế này. Tuyến kè biển tại xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch dài gần 3 km.
Được tỉnh Quảng Bình đầu tư xây dựng năm 2010 với số vốn đầu tư 60 tỷ đồng.
Sau khi đưa vào sử dụng đã góp phần bảo vệ cho gần 800 hộ dân sống dọc bờ biển xã Nhân Trạch tránh triều cường uy hiếp.
Tuy nhiên, qua thời gian, do ảnh hưởng của mưa bão và chiều cường khiến tuyến kè ngày càng xuống cấp và nhiều đoạn bị sóng biển đánh vỡ.
tuy nhiên qua thời gian do ảnh hưởng của mưa bão và chiều cường khiến tuyến kè ngày càng xuống cấp và nhiều đoạn bị sóng biển đánh vỡ
Để khắc phục tình trạng vỡ kè biển, chính quyền địa phương xã Nhân Trạch đã huy động người dân cùng các phương tiện đóng cọc, dùng bao tải cát để gia cố.
Tuy nhiên, đây chỉ là phương án tạm thời trước mắt.
Do đó, tỉnh Quảng Bình cần sớm có biện pháp sửa chữa để ngăn chặn tình trạng sạt lở ngày càng ăn sâu và bảo đảm an toàn cho người dân.